Đúng 13 giờ 10 phút hôm nay, chuyên cơ chở thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo và đội tuyển U23 Việt Nam đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Nội Bài.
Ngay sau khi đặt chân xuống sân bay, các cầu thủ đã di chuyển bằng xe buýt mui trần tiến về trung tâm thành phố Hà Nội trước sự chào đón nồng nhiệt của hàng chục nghìn cổ động viên.
Mặc dù rất nhiều tuyến phố của thủ đô Hà Nội đã rơi vào tình trạng ùn tắc kéo dài, tuy nhiên không nhiều người tỏ ra khó chịu.
Cờ đỏ sao vàng dập trời và mỗi lúc càng đông hơn, kéo dài từ cảng hàng không T2, sân bay quốc tế Nội Bài. Đoàn xe đón các cầu thủ và ban huấn luyện đã phải đi rất chậm do hàng nghìn người hâm mộ đổ ra hai bên đường chào đón đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam.
Trong khi đó, các cầu thủ từ trên xe buýt mui trần cúi thấp người xuống để có thể gần gũi hơn với những cổ động viên Việt Nam.